Tình hình dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Hiện nay, nhiều trường hợp nhập cảnh trái phép trên các tuyến biên giới đang ở mức báo động.
Tuy nhiên, việc di chuyển bằng tàu cá của ngư dân trên đường biển cũng là một trong rất nhiều sự lựa chọn của các đối tượng.
Nhằm đánh lạc hướng sự kiểm tra của lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Và với thực trạng trên thì lực lượng cảnh sát biển đã bám sát vùng biển trọng điểm, tuần tra, kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Và xử lý nghiêm khi có những trường hợp nhập cảnh trái phép trên tuyến biển, không để dịch bệnh lây lan vào nước ta.
Ngay khi có những dấu hiệu của dịch COVID-19 bùng phát, lực lượng cảnh sát biển đã tăng cường công tác trinh sát.
Nắm bắt tình hình trên tất cả các hướng, trong đó chú trọng vùng biển Đông Bắc và Tây Nam.
Các tỉnh Hải Phòng, Thái Bình, Quảng Nam, Kiên Giang và Cà Mau để bố trí các biên đội tàu trực.
Kiên quyết kiểm tra các tàu cá của ngư dân đang hoạt động đánh bắt xa bờ, đưa người nhập cảnh trái phép.
Malaysia, Trung Quốc vào Việt Nam.
Chúng tôi coi trọng công tác tuyên truyền đến mọi tổ chức cá nhân ở trên biển để cho các tổ chức.
Các cá nhân, bà con nhân dân và ngư dân hoạt động ở trên biển hiểu pháp luật và chấp hành nghiêm pháp luật.
Đặc biệt là trong cái thời điểm này.
Hơn lúc nào hết, càng phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là cái việc mà hiểu cái việc bản chất của cái đưa đón.
Người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, đây là một cái hành vi rất là nguy hiểm.
Song song với đó, công tác tuần tra kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ với các tàu cá, các thuyền có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Đúng theo danh sách thuyền viên đã được đăng ký, đặc biệt là các thuyền viên từ tàu nước ngoài.
Thuyền viên Việt Nam đã hoạt động từ nước ngoài về, phối hợp với cảng vụ địa phương, lực lượng biên phòng.
Xử lý các biện pháp ở khu neo đậu, khu cách ly riêng, chứ không cho nhập cảnh, không cho trực tiếp lên bờ.
Để tránh dịch bệnh lây nhiễm ra cộng đồng.